Theo dự báo, hôm nay ngày 11 tháng 1, các tỉnh miền Bắc nền nhiệt độ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ C.
Tuy nhiên, vùng núi cao nhiệt độ vẫn thấp, có thể xuất hiện băng giá.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do các tỉnh miền Bắc nằm trong khối không khí lạnh khô.
Nên ngày 11 tháng 1, nhiệt độ vẫn trong ngưỡng rét đậm rét hại nhưng không mưa.
Nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ C so với ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 1.
Nhiệt độ cao nhất ở thủ đô Hà Nội và các tỉnh như Quảng Ninh, Lạng Sơn và Hòa Bình đồng loạt tăng nhiệt độ từ 13 đến 17 độ C.
Trong đêm toàn miền vẫn rét sâu, nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 12 độ C, vùng núi từ 6 đến 9 độ C.
Vùng núi cao như Sapa, Mẫu Sơn, nhiệt độ dưới 3 độ C, băng giá có thể xuất hiện.